Những ngày sau lũ rút, trên các cánh đồng hoa Tết tại Phú Yên, người nông dân lại tất bật khẩn trương bắt tay vào khôi phục sản xuất để giảm bớt thiệt hại, hy vọng vớt vát lại phần nào chi phí.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại làng hoa Tết cổ truyền xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Cũng như bao nông dân khác, mở sáng, vợ chồng ông Nguyễn Sang ở thôn Ngọc Phước 2, xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa đã ra vườn hoa lay ơn hơn một tháng tuổi trơ gốc trên diện tích 3.000 m2 để xới đất, cứu từng cây con bị ngấm nước trong đợt lũ trồng lũ vừa qua.